Ban Thường vụ Đảng ủy khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định đình chỉ sinh hoạt Đảng đối với ông Hoàng Văn Đức.
Bí thư Đảng ủy bộ phận, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế và ông Hà Thúc Nhật.
Kế toán trưởng kiêm trưởng phòng kế hoạch tài chính, dược vật tư y tế CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, cơ quan chức năng phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.
Đã có sai phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Sau nhiều ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án 10 bị cáo nguyên là cán bộ.
Của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết và chi cục thuế thành phố Phan Thiết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Dẫn đến xác định sai thông tin về khu vực, vị trí thửa đất, xin chuyển mục đích sử dụng, dẫn đến tính tiền sử dụng đất không đúng.
Hành vi của các bị cáo đã làm tổng mức thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,6 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo là những người có chức vụ quyền hạn được phân công.
Nhưng đã thiếu trách nhiệm thực hiện không đúng theo nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Và giảm lòng tin trong quần chúng nhân dân, làm ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Do vậy cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răng đe phòng ngừa chung.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã tuyên án các bị cáo cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Hai bị cáo Bạch Dân Vinh, nguyên phó chi cục trưởng và Trần Văn Đông, nguyên đội trưởng tại chi cục thuế Phan Thiết.
Cùng mức án 3 năm tù giam.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Có tinh chất liên tỉnh, câu kết chặt chẽ với nhiều thủ đoạn để đối phó.
Tuy nhiên, đường dây đánh bạc với quy mô hơn 40 tỷ đồng tại tỉnh Đắk Lắk.
Cuối cùng cũng đã bị công an huyện Chư Mở Ga và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh triệt phá thành công.
Qua công tác nắm tình hình phát hiện có những nghi vấn.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Cư Mờ Ga đã xác lập chuyên án, phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Để điều tra triệt phá một nhóm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề trên địa bàn huyện.
Qua công tác nắm tình hình của lực lượng công an huyện.
Chúng tôi phát hiện có một đường dây tổ chức ghi số đề đánh bạc qua không gian mạng.
Với số lượng lớn, quy mô lớn và có sự câu kết chặt chẽ với nhiều thủ đoạn.
Để đối phó tránh sự phát hiện của cơ quan công an và có tính chất liên tỉnh.
Chúng tôi đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh đã triệt phá thành công đường dây số đề liên tỉnh và bắt giữ nhiều đối tượng.
Và với tổng số tiền giao dịch là hơn 40 tỷ đồng.
Đường dây này gồm 8 đối tượng do Bùi Kim Phước sinh năm 1975.
Chú ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cầm đầu.
Các đối tượng còn lại đều trú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Gồm Hồ Minh Hiếu, Hoàng Thị Bé, Nguyễn Thị Hồng Hạnh, Phạm Văn Linh.
Hồ Minh Tuấn, Nguyễn Đức Cảnh và Kiều Thanh Vinh.
Tổng số tiền nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt giữ là khoảng 42 tỷ đồng. Em nhận người ghi số đề bằng hình thức qua điện thoại di động.
tham xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng tổ công tác đã tạm giữ hai mươi điện thoại di động
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác đã tạm giữ 20 điện thoại di động, hơn 210 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc ghi số đề ăn tiền.
Trong nhóm này, hai đối tượng Phước và Tuấn đã có tiền án về tội đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Trần Văn Nguyên Phi sinh năm 1973.
Trú tại thành phố Huế vừa bị công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ.
Do liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức mở trường đấu đá gà.
Trước đó, lực lượng công an đã bao vây bắt giữ hàng chục đối tượng đang cá độ đá gà thắng thua bằng tiền.
Tạm giữ hơn 18 triệu đồng trên sới bạc và gần 100 triệu đồng trên người các con bạc.
Cùng nhiều tăng vật khác phục vụ sòng bạc trường đấu gà.
Bước đầu Phi khai nhận Phi mở trường đấu gà để thu phí từ các chủ gà và các con bạc đến cá độ.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Phi.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và các đối tượng đánh bạc theo đúng quy định.
Một vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ trị giá trên 1 tỷ đồng.
Vừa bị tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh và công an thành phố Ninh Bình kiểm tra phát hiện.
Tại tuyến đường Đinh Tất Miễn, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác kiểm tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Bá Hợp điều khiển vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược.
Thuốc hỗ trợ điều trị covid mười chín gồm 23 hộp thuốc kháng sinh, 140 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Gần 600 hộp sông tinh dầu kháng covid mười chín, 450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn.
Viên thuốc kháng virus covid mười chín trị giá trên 1 tỷ đồng.
Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình được hóa đơn, chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư để chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Nhóm đối tượng trong đường dây này đã lừa đảo hàng nghìn người với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với Phòng 6 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu tham gia đầu tư tài chính vào trang web vườnlangionghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn.
Không những thế, chị Hạnh còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm mà Telegram, cái nhóm Zalo được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào.
Gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh, lực lượng công an đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và bắt giữ Mạc Văn Lai.
Trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An, Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái. Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi, tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong thì tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy là tôi tăng lên nhóm.
Là tôi mỗi lần tôi chuyển khoản ít nhất tầm cao nhất là 80 triệu lại, còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Là mỗi lần chuyển đi chuyển lại để lấy lòng tin của khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác, truy xuất dữ liệu từ các vật chứng thu giữ.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã tạo lập 45 trang web với nội dung đầu tư tài chính.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này, 38 trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định các bị hại đã chuyển vào 5 trong số 24 tài khoản này là ba.
sáu tỷ đồng
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau.
Vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng rồi tiến hành quảng cáo trên các mạng xã hội.
Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được các đối tượng hướng dẫn mở tài khoản đầu tư.
Từ trang trong trang web nạp tiền vào tài khoản do chúng chỉ định để tham gia vào các gói thầu.
Đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư mở tài khoản đăng ký trong trang web, người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của.
người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng, cảnh giác, tìm hiểu thông tin.
Trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin vào những lời lẽ quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận cao.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an Đồng Nai và Vĩnh Long vừa bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Trịnh Văn Tường ở khu phố 8A, phường Long Bình.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức cào tam bắt cửu.
Thu giữ một bộ bài tay, một ca nhựa màu xanh và gần 50 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc ăn thua từ 50.000 đồng.
Đến 200.000 đồng một ván thì bị bắt.
Còn tại Vĩnh Long, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền tại ấp An Phú A, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bộ bài tây, 8 điện thoại di động, gần 19 triệu đồng trên chiếu bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm số tiền trên 9 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, để thực hiện hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Thì mỗi người dân đều phải nâng cao ý thức trách nhiệm đối với tài sản và sức khỏe của chính mình.
Và hiểu được tầm quan trọng của vấn đề này, Ủy ban nhân dân đã kết hợp với công an thị trấn Yên Ninh.
Huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình triển khai mô hình nhà tôi có bình chữa cháy tại nhà dân.
Và đây là mô hình mang lại hiệu quả lớn giúp giảm thiểu hậu quả khi không may xảy ra cháy nổ.
Là hộ kinh doanh có nhiều mặt hàng dễ.
Cháy nổ thuộc thị trấn Yên Ninh. Gia đình chị Phượng là một trong những hộ dân đầu tiên.
Cam kết thực hiện làm theo mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Ngoài việc trang bị bình chữa cháy trong nhà, gia đình còn tháo rỡ chuồng cọp.
Mở thêm một lối thoát thứ hai để hạn chế rủi ro khi xảy ra cháy nổ.
Sau khi được Ủy ban nhân dân và Công an thị trấn Yên Ninh tuyên truyền về cái việc phòng chống cháy nổ.
Ở các hộ gia đình và cái tác hại của nó thì gia đình chúng tôi cũng đã chuẩn bị được.
một bình chữa cháy nổ
Bình chữa cháy và một cái lối thoát hiểm thứ hai để nếu như mà có sự cố xảy ra.
Thì gia đình chúng tôi đỡ bị thiệt hại về người và người nhà đều có thể thoát hiểm một cách nhanh nhất.
Với mục đích nâng cao ý thức người dân trong khu dân cư, đồng thời liên kết cùng nhau.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở. Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Được nhiều người dân hưởng ứng. Đây là những tín hiệu vui mừng, tạo sự chuyển biến tích cực.
Về công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy của lực lượng công an tại địa phương.
Sau khi thực hiện cái nghị định 136 của Thủ tướng Chính phủ, thì công an thị trấn tôi đã tham mưu.
Với Ủy ban nhân dân thị trấn phát động cái mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Và tự giác tháo rỡ chuồng cọp tạo lối thoát nạn thứ hai.
Và tổ chức tập huấn phương pháp, biện pháp chữa cháy cho lực lượng chữa cháy dân phòng.
Qua phúc tra thì đến nay thì chúng tôi đánh giá rằng là cái công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thị trấn Yên Ninh là cơ bản là đảm bảo.
Qua thực hiện thì người dân cơ bản là rất là đồng tình tham gia thực hiện tốt cái hướng dẫn.
Cũng như cái biện pháp và các cái mô hình chữa cháy tại địa bàn.
Việc xây dựng, duy trì các mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy trong khu dân cư.
Nhất là ở những khu vực xe chữa cháy không vào được trên địa bàn tỉnh là việc làm cần thiết.
Các mô hình này giúp ngăn ngừa nguy cơ cháy nổ ngay từ cơ sở.
Đồng thời nâng cao ý thức người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị lực lượng thuộc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy.
Trên xe có chở một bao tải có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành.
Mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa.
cùng chú tại huyện nậm.
Pồ, tỉnh Điện Biên. Tang vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin.
Một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Trong khi đó tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Bốn đối tượng về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy với số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời cho viết cam kết không tái phạm.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke.
Trên địa bàn xã Xuân Trường.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện ba phòng của quán.
Có 14 đối tượng thanh niên, trong đó có 6 nữ, có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một viên nén, một đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng và một số vật chứng có liên quan.
Qua test nhanh, 14 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin tố giác tội phạm của người dân về việc liên tiếp trong hai đêm.
Có hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang mang chất bẩn ném vào cửa nhà.
Gây ô nhiễm môi trường và thiệt hại tài sản khiến người dân bất an.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1 và khoảng 22 h 59 phút ngày 9 tháng 2 vừa qua.
Khi gia đình chị Lê Thị Tươi sinh năm 1980, trú tại thôn 5 xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đang ngủ trong nhà thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang, mang sơn, dầu luyên.
mắm tôm đến đổ và ném vào mặt ngoài cửa cuốn khiến cửa bị ăn mòn.
Mất thẩm mỹ, gây ô nhiễm môi trường, làm thiệt hại tài sản khoảng 20 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã xác định được ba đối tượng nghi vấn.
Gồm Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương cùng ở xã Xuân Quan và Tòng Văn Thươi, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang tiếp nhận nguồn tin báo từ công an xã Xuân Quan.
Về việc nhà chị Tươi bị một số đối tượng dùng chất bẩn ném vào nhà.
Quá trình xác minh thì trong thời gian 2 ngày thì cơ quan điều tra công an huyện Văn Giang và công an phòng cảnh sát hình sự.
Đã xác định được các đối tượng nghi vấn.
Ngày 18 thì cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập và mời làm việc đối với các trường hợp nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do anh Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1972, chồng chị Tươi đã vay tiền của Thắng nhưng không trả theo thỏa thuận.
Nên Thắng đã rủ Dương và Thươi đi ném chất bẩn vào nhà anh Hiệu, chị Tươi. Tôi đã cho anh Hiệu, chồng chị Tươi vay với.

Chỉ là lý do là để anh Hiệu về để gửi tiền trả lại cho tôi. Được biết, Dương từng có hai tiền án về.

Tỉnh Hưng Yên đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Gây ra hơn.
Vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy, hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận cả hai hiện nay sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định, cặp đôi này đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long thường chở Hương đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi, Hương xuống xe làm nhiệm vụ cảnh giới để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Tại các khu trung cư, siêu thị trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin, hai đối tượng vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng.
Gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải có thông cáo báo chí về việc phối hợp.

Thông tin tài liệu theo đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Liên quan đến các chuyến bay giải cứu.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản chỉ đạo các cơ quan liên quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương tổng hợp và báo cáo các thông tin tài liệu theo yêu cầu để phục vụ công tác điều tra.
Vụ án nhận hối lộ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trước đó, thực hiện chủ trương nhân đạo của Đảng, Nhà nước về tổ chức các chuyến bay đưa công dân.
Ở Việt Nam ở nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có nhu cầu về nước trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Bộ Y tế.
Bộ Quốc phòng trong công tác bảo hộ công dân.
Tiếp tục với thông tin khác, 5 đối tượng tham gia một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Quy mô lớn, trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Võ Thị Bích Phương, Nguyễn Cửu Lịch, Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Thị Thương.
Và Trần Văn Hào, trong đó Phương là đối tượng cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay và đã bị đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau khi thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản.
Trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được 15 đầu chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận cả hai hiện đang sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định, cặp đôi này đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long chở Hường đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi, Hương xuống xe làm nhiệm vụ cảnh giới.
Để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Tại các khu trung cư, siêu thị trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy sử dụng và tiêu xài.